Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Bình.
Về kết quả thực hiện phát triển kinh tế xã hội năm 2017 và nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín.
Trong điều kiện gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển.
Hai trận lũ lớn năm 2016 và cơn bão số 10 trong tháng 9 vừa qua.
Với sự nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trong tỉnh.
Quảng Bình vẫn đạt được nhiều thành tiệu quan trọng, 8 trên 21 chỉ tiêu đạt và vượt kế hoạch.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 6,62%, hoạt động du lịch đã có sự phục hồi sau sự cố môi trường biển.
Lượng khách du lịch đến với Quảng Bình đạt 3,3 triệu lượt người.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Bình trong năm 2017.
Đồng thời đề nghị Quảng Bình trên cơ sở tiềm năng, thế mạnh trong lĩnh vực du lịch.
Cần có biện pháp phát triển sản phẩm du lịch đặc trưng để thu hút hơn nữa du khách đến với Quảng Bình.
Phó Thủ tướng khẳng định Quảng Bình cần quy hoạch dài hạn gắn với việc bảo tồn và phát huy các giá trị riêng có của di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng.
Chú trọng lựa chọn nhà đầu tư tiềm năng có uy tín để triển khai các dự án tại địa bàn nhằm phát huy hiệu quả lĩnh vực du lịch.